Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trong nước và quốc tế trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, trong lúc thế giới vẫn đang vật lộn với làn sóng mới của đại dịch COVID-19.
Thì bất ngờ biến chủng mới Omicron được phát hiện tại Nam Phi.
Liệu sự xuất hiện này có khiến những nỗ lực phòng dịch trên toàn cầu trở về con số 0?
Hiện tại vẫn còn quá sớm để có câu trả lời, nhưng hãy cùng theo dõi biến chủng này đã được phát hiện lần đầu tiên như thế nào.
Và cách biến chủng này lây lan cho những nạn nhân đầu tiên.
Ngày 23 tháng 11, Tulio de Oliveira, giám đốc Trung tâm ứng phó dịch bệnh Nam Phi.
Tiết lộ với đồng nghiệp bí mật về một biến chủng nCoV chưa từng thấy.
Có điều gì đó đang xảy ra, họ phát hiện một biến chủng chưa từng thấy.
Giáo sư De Oliveira, giám đốc Trung tâm Đổi mới và ứng phó dịch bệnh Nam Phi.
Nói với nhà virus học Alex Sigal.
Trước đó vào ngày 11 tháng 11, những mẫu xét nghiệm đầu tiên nhiễm biến chủng chưa từng thấy.
Giờ đây được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên là Omicron, đã được thu thập.
Một mẫu đến từ tỉnh Gauteng của Nam Phi, nơi có hai thành phố lớn là Johannesburg và Pretoria.
Bốn mẫu còn lại được thu thập từ các nhà ngoại giao đến từ Botswana, nước láng giềng phía bắc của Nam Phi.
Cùng ngày, một người đàn ông 32 tuổi rời Nam Phi đến Hồng Kông.
Thành phố có quy định kiểm dịch nghiêm ngặt.
Hàng đầu thế giới. Hôm 13 tháng 11, trong lúc đang cách ly tại khách sạn.
Người này được xét nghiệm nCoV và trở thành một trong những ca nhiễm biến chủng Omicron được phát hiện sớm nhất.
5 ngày sau, một người đàn ông 62 tuổi ở dãy phòng đối diện cũng nhiễm biến chủng tương tự.
Kết quả, giải trình tự gen mẫu bệnh phẩm từ hai người này giống nhau đến mức một người rõ ràng đã nhiễm virus từ người kia.
Jen Kwok Song, giáo sư về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Hồng Kông và là cố vấn ứng phó đại dịch của chính quyền đặc khu cho biết.
Tuy nhiên, camera.
An ninh cho thấy hai người chưa bao giờ gặp nhau, cũng không mở cửa cùng lúc hay dùng chung bất cứ vật dụng nào.
Chỉ tiếp xúc với nhân viên khách sạn đã mặc đồ bảo hộ đầy đủ.
Theo giáo sư Jen, rất có thể không khí từ phòng khách sạn của một người đã lan ra hành lang và lọt vào phòng người kia khi cửa mở.
Vì vậy, ông đánh giá biến chủng mới mang khả năng lây nhiễm cao, thậm chí có thể hơn cả Delta, biến chủng chiếm ưu thế trên toàn cầu hiện nay.
Trong khi đó, tại Nam Phi, giới chức nhận thấy tốc độ lây nhiễm nCoV tại tỉnh Gauteng.
Ngày càng tăng. Hôm 11 tháng 11, ngày ca nhiễm biến chủng chưa từng thấy đầu tiên tại Nam Phi được phát hiện.
Ca nhiễm mới được ghi nhận ở Gauteng. Đến ngày 28 tháng 11, con số này tăng vọt lên 2.000.
Mạng lưới giám sát Jenner ở Nam Phi, nơi từng phát hiện biến chủng Beta, đã theo dõi những thay đổi kỳ lạ trong cấu tạo gen của nCoV.
Quy trình giám sát gen đòi hỏi giải trình tự của toàn bộ mẫu dương tính với nCoV.
Sau đó so sánh các kết quả để có thể phát hiện sự thay đổi trong các đột biến.
Hoặc trên protein gai, bộ phận giúp virus bám dính và xâm nhập vào tế bào người.
Khi các nhà khoa học Nam Phi nhận thấy nhiều điểm khác biệt trong những đột biến của mẫu nCoV mới thu thập được.
Họ đã cảnh báo chính phủ, đồng thời nghiên cứu và điều tra thêm.
Quá trình này được hỗ trợ đắc lực nhờ các phòng thí nghiệm được trang bị tốt tại Nam Phi.
Cũng như kinh nghiệm chuyên môn của nước này.
Cuối cùng, các nhà khoa học Nam Phi nhận ra 77 mẫu được thu thập vào giữa tháng 11 tại tỉnh Gauteng.
Nhiễm biến chủng mới, khi đó được gọi là B.1.
Họ giải thích rằng B.1.1.529 dường như không thuộc nhánh nào của Delta hay Beta.
Mà là một biến chủng mới mang đặc điểm di truyền vô cùng khác so với những biến chủng đáng lo ngại và đáng quan tâm hiện có.
Họ xác định biến chủng này có tới hơn 50 đột biến, trong đó ít nhất 32 đột biến nằm trên protein gai.
Gây lo ngại về nguy cơ nó có thể lây nhiễm dễ dàng và thậm chí né miễn dịch.
Thực tế cho thấy Omicron chuyển từ trạng thái ít lây lan sang phát triển vô cùng nhanh chóng.
Tại Nam Phi.
Chỉ trong 2 tuần, chủ yếu trong nhóm người trẻ.
Chúng tôi nhận thấy sự thay đổi rõ rệt về đặc điểm nhân khẩu học trong số các bệnh nhân COVID-19.
Sudo Matuga, trưởng khoa chăm sóc tích cực tại bệnh viện Baragwanath thuộc vùng đô thị Johannesburg cho biết.
Nhiều người trẻ trong độ tuổi 20 và 30 nhiễm virus với tình trạng từ trung bình đến nghiêm trọng.
Trong đó khoảng 65% chưa tiêm vaccine và hầu hết số còn lại mới tiêm một mũi.
Tôi lo rằng khi các con số gia tăng, hệ thống y tế công cộng sẽ quá tải.
Chúng ta cần chuẩn bị sẵn các giường ICU.
Matera cảnh báo các nước trên toàn thế giới.
Một dấu hiệu đáng lo ngại khác là tỷ lệ dương tính khi xét nghiệm nCoV ở Nam Phi gần đây đã tăng từ 1% lên 20%.
Có nghĩa là số người nhiễm ncov trên thực tế có thể cao hơn đáng kể.
Theo giáo sư De Oliveira, hàng chục nghìn người tại Nam Phi có thể đã nhiễm biến chủng mới trong vài tuần qua.
Ngày 25 tháng 11, De Oliveira quyết định chuyển thông tin về biến chủng mới đến Tổng thống Nam Phi.
Cùng ngày, Bộ trưởng Y tế và các nhà khoa học Nam Phi công bố những phát hiện của họ.
Một ngày sau, WHO đặt tên biến chủng là Omicron và xếp vào danh sách đáng lo ngại.
Chưa từng có biến chủng nào được WHO đánh giá nhanh chóng đến vậy.
Giáo sư De Oliveira cho hay cả ông và Tổng thống đều biết trước phản ứng của thế giới khi họ công bố biến chủng mới.
Đúng như dự đoán, hàng loạt quốc gia quyết định áp hạn chế đi lại với người đến từ Nam Phi.
Dồn thêm áp lực lên nền kinh tế.
Vốn đã bị tàn phá của nước này, đặc biệt là ngành du lịch.
Đó là cái giá phải trả khi trở thành một nhà khoa học.
Bạn có thể bị cáo buộc phản ứng thái quá.
Nhưng đại dịch cho chúng ta thấy rằng hành động nhanh chóng thường tốt hơn chỉ hoãn.
Ngay cả khi nguy cơ không chính xác 100%.
De Oliveira giải thích.
Giới khoa học đang tiếp tục nghiên cứu về nguồn gốc và đặc tính của Omicron.
Còn quá sớm để biết liệu biến chủng này có khiến người nhiễm mắc bệnh nặng hơn.
Hay nó có khả năng né tránh hệ miễn dịch hay không.
Các ca nhiễm biến chủng Omicron cần được theo dõi thêm để xem tình trạng của họ sẽ biến chuyển như thế nào.
Tuy nhiên, ngay cả khi Omicron không phải mối đe dọa như nhiều chuyên gia đang lo lắng.
Sự xuất hiện của nó dường như báo trước thách thức tương lai đại dịch có thể kéo dài nhiều năm.
Chúng ta sẽ còn phải nhớ thêm nhiều chữ cái Hy Lạp.
Nhà virus học Sigal dự báo, đề cập đến cách đặt tên biến chủng nCoV của WHO.
Thưa quý vị.
Có thể thấy.
Sự xuất hiện của Omicron.
Như một lời cảnh tỉnh cho toàn thế giới.
Và cũng như một lời tuyên chiến của đại dịch này.
Rằng biến thể của virus SARS-CoV-2.
Sẽ tiếp tục biến đổi.
Tới khi toàn thế giới được miễn dịch.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron B.1.1.529 của virus SARS-CoV-2 ở Nam Phi.
Được cho là có khả năng lây lan và kháng vaccine cao hơn các biến thể trước.
Đang khiến cả thế giới lo ngại.
Tuy nhiên, điều đáng lưu ý là ngoài biến thể Alpha xuất hiện đầu tiên ở Vương quốc Anh.
Nhiều biến thể mới khác của virus SARS-CoV-2.
Lại được phát hiện ở các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới.
Đơn cử như biến thể Delta được phát hiện đầu tiên tại Ấn Độ.
Biến thể Gamma xuất hiện đầu tiên ở Brazil.
Trong khi biến thể Beta và Omicron là tại Nam Phi.
Tại thời điểm hiện tại.
Sự xuất hiện của biến thể mới ở các nước trên.
Có thể là do tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Thực tế cho thấy tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ở các nước giàu hơn hiện nay đều đạt mức cao.
Qua đó hạn chế khả năng virus tạo ra các đột biến mới.
Trong khi đó, các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Hoặc người dân có tâm lý do dự tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Lại vô tình tạo cơ hội cho SARS-CoV-2.
Tìm ra cách thức mới để vượt qua các hàng rào bảo vệ và biến đổi.
Trong khi những quốc gia như Trung Quốc, Nhật Bản, Pháp.
Italia, Hàn Quốc và Canada có thể tự hào rằng.
Gần 70% dân số đã được tiêm chủng đầy đủ.
Số liệu của hãng tin Bloomberg cho thấy.
Có tới 110 trong số 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Lại chưa có tới 50% dân số đã tiêm đủ liều vaccine ngừa COVID-19.
Trong số đó, 64 quốc gia thậm chí có tỷ lệ tiêm phòng chưa đạt 25%.
Trong đó có Nam Phi.
Ấn Độ mới chỉ có 31% dân số đã tiêm đủ liều, trong khi Nga là 37.
Trong số 37 quốc gia với tỷ lệ tiêm vaccine đầy đủ chưa đến 10%.
Có tới 32 quốc gia thuộc khu vực Nam sa mạc Sahara ở châu Phi.
Trong thư gửi lãnh đạo nhóm các nền kinh tế phát triển.
Và mới nổi hàng đầu thế giới G20, những người đứng đầu Tổ chức Y tế Thế giới.
Tổ chức Di cư Quốc tế và Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Đã nhấn mạnh tình trạng bất bình đẳng trong tiếp cận và tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Đang khiến thế giới trả giá bằng chính mạng sống của người dân mỗi ngày.
Đồng thời tiếp tục đẩy con người đối mặt với nhiều rủi ro.
Dù vẫn còn quá sớm để xác định được việc mức độ ảnh hưởng của biến thể Omicron.
Song các nhà khoa học cho biết với số lượng đột biến cao bất thường.
Omicron có thể né tránh phản ứng miễn dịch của cơ thể, đồng thời làm tăng khả năng lây lan.
Biến thể này có thể lây lan nhanh ở những người chưa được tiêm phòng.
Hay thậm chí phá vỡ khả năng miễn dịch ở những người đã từng mắc COVID-19 hoặc đã tiêm chủng.
Khi khả năng miễn dịch tự nhiên hoặc được hình thành sau khi tiêm vaccine ngừa COVID-19 tăng lên.
Quá trình tiến hóa của virus sẽ ngày càng phải khôn khéo hơn để né tránh sự phòng thủ của con người.
Cho đến nay, mới chỉ có hơn 50% dân số thế giới đã tiêm một mũi vaccine ngừa COVID-19.
Điều này đồng nghĩa vẫn còn hơn 3,4 tỷ người chưa được bảo vệ.
Và những người này có thể trở thành những phòng thí nghiệm di động.
Để virus SARS-CoV-2 tìm cách phát triển các đột biến mới.
Thưa quý vị, biến thể Omicron mới xuất hiện được vài tuần.
Và vẫn cần sự nghiên cứu sâu hơn để xác định chính xác độ nguy hiểm và cách lây lan của biến chủng này.
Việc mỗi chúng ta có thể làm ngay lúc này là tiếp tục thực hiện tốt 5K.
Và các biện pháp phòng dịch để tự bảo vệ bản thân.
Những tin tức mới nhất về biến chủng này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.